Chúng tôi không khỏi ngạc nhiên và choáng ngợp khi chứng kiến sự thay đổi kỳ diệu của vùng đất này.
Nếu như cách hơn 10 năm, đời sống của đồng bào nơi đây vẫn còn chìm trong đói kém, lạc hậu, cơm không đủ ăn, áo không đủ ấm.
Thì nay nhờ cây sâm Ngọc Linh, nhiều ngôi làng tỷ phú đã hình thành, khoe mình cùng mây núi Ngọc Linh.
Đây là làng Tắc Lan ở thôn 3, xã Trà Linh.
Một ngôi làng bề thế với hàng chục ngôi nhà xây kiên cố đã mọc lên thay cho các ngôi nhà sàn tranh tre vách đất xiêu vẹo trước kia.
Còn đây là căn nhà mới xây trị giá hơn 1,3 tỷ đồng của gia đình anh Hồ Văn Viêm.
Theo anh Viêm, nhờ gia đình có trồng hơn 5.000 gốc sâm đã đến kỳ thu hoạch.

Điện lưới quốc gia đã làm thay đổi căn bản diện mạo và tạo bước phát triển bền vững cho miền núi, vùng cao ở Ngọc Linh.